Theo thống kê thì chỉ tính riêng tại tỉnh Bình Định trong năm 2015 đã xảy ra 12 vụ chống người thi hành công vụ, tăng 71% so với năm 2014.
Đầu tháng 12 năm 2015, Công an thành phố Quy Nhơn đã bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Ngọc Trọng, trú phường Bùi Thị Xuân, thành phố Quy Nhơn cùng đồng bọn về hành vi chống người thi hành công vụ. Gặp cảnh sát giao thông chốt chặn có chạy ngang qua xong rồi tụi em quăng lại dừng chọc cảnh sát giao thông, nhưng mà hai bên có sự xô xát. Cái em xong vô đá cảnh sát giao thông và chạy. Theo thống kê, nhiều vụ.